Không chỉ có các tỉnh vùng biên tăng cường công tác quản lý thị trường gia cầm để phòng tránh nguy cơ lây nhiễm cúm Ah7N9.
Mà tại địa bàn thành phố Hà Nội, ngành chức năng của thành phố cũng đã tích cực chuẩn bị phòng dịch, bắt đầu từ những chợ gia cầm.
Chợ gia cầm Hà Vĩ, huyện Thường Tín, Hà Nội, đây là một trong những khu chợ gia cầm sống với quy mô lớn của thủ đô.
Hàng ngày lượng giao dịch lên tới 50-60 tấn gia cầm, các loại gồm gà, vịt, ngan.
Theo nhiều tiểu thương tại chợ, từ Tết ra, lượng gia cầm bán vốn đã chậm do yếu tố thời vụ.
Giờ lại thêm thông tin về dịch cúm gia cầm nên cũng khiến cho công việc buôn bán của nhiều tiểu thương bị ảnh hưởng. Cũng có nghe qua một chút qua TV và mà cũng nghe ban quản lý chợ cũng phổ biến một chút về dịch cúm gia cầm ạ. Vâng, thế nên là gà có ảnh hưởng một chút là hơi khó bán. Tin là dịch cúm gia cầm lây qua người chứ thì lượng hàng của bọn em nhà bán cũng chậm đi.
Tuy nhiên, các tiểu thương đều khẳng định gia cầm của họ đều được lấy từ nguồn trong nước.
Chủ yếu là các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ.
Thêm vào đó, các xe gia cầm khi vào chợ đều đã qua nhiều bước kiểm dịch và bước cuối là phun thuốc trước khi được tập kết tại chợ đầu mối. Nguồn hàng của em là thường thường bắt của dân và qua kiểm dịch là qua của thú y xã, qua huyện đã được kiểm dịch.
Từ lúc nhỏ nuôi tiêm phòng đầy đủ đến lúc em về, đến lúc hàng về chợ được qua ban quản lý thú y chợ đã kiểm tra đầy đủ. Theo đại diện ban quản lý chợ, khi nhận được công điện yêu cầu phối hợp với các cấp ngành chính quyền địa phương.
Và trạm kiểm dịch thú y đã tích cực phối hợp, trực ban 24 trên 24 giờ.
Kiên quyết nói không với gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ, xử lý triệt để các trường hợp cố tình vi phạm. Thì ban quản lý chợ phối hợp với thú y đã ký cam kết.
Cả các hộ trong chợ gia cầm Hà Vĩ, nếu hộ nào cố tình buôn bán gia cầm thủy cầm không đảm bảo nguồn gốc xuất xứ đó.
Thì chúng tôi sẽ dừng lại không cho kinh doanh trong 3 tháng và có thể phạt hành chính.
Nếu trường hợp cố tình, bạn ấy sẽ có cái biện pháp rắn đề nghị các cấp chính quyền là không cho thanh lý hợp đồng cái đó.
Tri cục Thú y Hà Nội cũng cho biết hiện nay công tác kiểm soát tại các chợ đầu mối gia cầm đã được siết chặt.
Tuy nhiên, vấn đề cần lưu ý chính là tại các khu chợ dân sinh trong nội thành.
Tình trạng giết mổ gia cầm hiện vẫn diễn ra tràn lan. Điều này sẽ làm tăng nguy cơ lây lan nếu dịch bệnh xuất hiện.
Các xã phường thị trấn là có cả một ban thú y và trong đó có một đồng chí trưởng thú y là được hưởng lương theo cái ngạch bậc, rồi các thôn bản là đều có một đồng chí thú y viên. Thì chính nhờ cái lực lượng hết sức đông đảo này trên mới kiểm soát trong cái việc từ chăn nuôi nhỏ cho đến vấn đề giết mổ.
Cũng như là các chợ dân sinh là tập trung tất cả lực lượng để tăng cường. Cũng theo đại diện Chi cục Thú y Hà Nội, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Cũng duy trì tiếp nhận thông tin qua đường dây nóng về phòng chống dịch bệnh.
Và công khai các địa chỉ để tiếp nhận thông tin khai báo dịch bệnh tại cấp xã.
Để người dân biết chủ động thông tin khai báo kịp thời, ứng phó khi có dịch bệnh xảy ra.